Khoảng 10 giờ 30 phút trưa ngày hôm qua, tại nhà ông Đỗ Bá Toàn ở xóm 3, xã Gia Thanh, huyện Gia Viễn, tỉnh Ninh Bình.
Xảy ra cháy tại kho chứa đồ dùng gia đình, nguy cơ cháy lan sang khu vực xưởng sản xuất và các hộ dân lân cận.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã nhanh chóng điều 40 cán bộ chiến sĩ, 4 xe chữa cháy cùng các phương tiện chữa cháy đến hiện trường.
Triển khai các biện pháp dập lửa.
Sau mười năm phút, đám cháy được khống chế và dập tắt hoàn toàn, không gây thiệt hại về người, hạn chế thấp nhất thiệt hại về tài sản.
Hiện nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.